Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua 31 tháng 7, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang ký quyết định công nhận liệt sĩ và cấp bằng Tổ quốc ghi công.
Đối với ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ tại đèo Bảo Lộc, huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng.
Các đồng chí được công nhận liệt sĩ và cấp bằng Tổ quốc ghi công gồm Trung tá Nguyễn Khắc Thường, quê quán xã Nam Hưng, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Thiếu tá Lê Quang Thành, quê quán xã Triệu Ái, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị và Đại úy Lê Ánh Sáng, quê quán xã Tân Lâm Hương, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Đều là cán bộ phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó khoảng 14 h 30 phút ngày 30 tháng 7 năm 2023, nhận được thông tin khu vực chốt đèo Bảo Lộc có hiện tượng sạt lở nên một số cán bộ chiến sĩ thuộc trạm cảnh sát giao thông.
Madagui, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng được điều động đến để cùng người dân di rời phương tiện, trang thiết bị tại đây.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì ba đồng chí và anh Phạm Ngọc Anh, nguyên chiến sĩ nghĩa vụ công an đã xuất ngũ vào tháng 6 năm 2000.
Đang làm việc gần đó đến hỗ trợ lực lượng công an thì bất ngờ bị một lượng lớn đất đá đổ xuống vùi lấp.
Căn cứ luật Công an Nhân dân và để ghi nhận sự hy sinh của ba đồng chí trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Chiều ngày 31 tháng 7 năm 2023, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định.
Truy thăng cấp bậc hàm từ thiếu tá lên trung tá đối với đồng chí Nguyễn Khắc Thường, truy thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí Lê Quang Thành.
Và truy thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Lê Ánh Sáng.
Đồng thời, trích từ quỹ nghĩa tình đồng đội công an nhân dân hỗ trợ gia đình mỗi đồng chí hy sinh số tiền 100 triệu đồng.
Hỗ trợ gia đình anh Phạm Ngọc Anh số tiền 50 triệu đồng.
Đau buồn, xót xa là không khí đang bao trùm lên những gia đình ba cán bộ chiến sĩ thuộc trạm cảnh sát giao thông Madaway.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng.
Hy sinh cao cả của các anh khi làm nhiệm vụ trên đèo Bảo Lộc để lại biết bao tiếc thương cho gia đình, bạn bè và đồng đội.
Không khí tiếc thương bao trùm khi mà chủ nhân của ngôi nhà này đã vĩnh viễn nằm xuống vì bình yên của nhân dân.
Trung tá Nguyễn Khắc Thường có hai con trai sinh năm 2013 và 2014.
Nhà anh ở huyện Đức Trọng, cách chốt cảnh sát đèo Bảo Lộc khoảng 100 km.
Thường ngày, mỗi khi đến cơ quan làm việc, anh phải ở lại đơn vị trực từ 7 đến 10 ngày mới về nhà nghỉ 2 ngày, rồi lại quay lại đơn vị công tác.
Sự ra đi của anh là sự tiếc thương vô cùng lớn không thể bù đắp được đối với đồng nghiệp và gia đình.
Tôi thấy rất là đau lòng thì nhờ các đồng chí làm nhiệm vụ và đã hy sinh như vậy thì là mất mát.
Không phải chỉ cho gia đình mà coi như cho cả coi như là đơn vị và cho cả coi như xã hội chúng ta.
Cần những người để mà đảm bảo cái an toàn giao thông để mà cái cuộc sống của bình an của người dân.
Một sự mất mát rất lớn vì là trong thời bình nhưng mà lực lượng công an vẫn phải đổ máu, tức là vẫn phải có sự hy sinh.
Đó là một sự mất mát rất lớn, không chỉ riêng của gia đình đồng chí Thường, không chỉ riêng phòng cảnh sát giao thông, công an tỉnh Lâm Đồng.
Cũng như là nói riêng và công an toàn quốc nói chung.
Và chúng tôi cũng nhận thấy là đây là cũng là một cái tấm gương để chúng tôi noi theo.
Còn 13 ngày nữa, Đại úy Lê Ánh Sáng sẽ tổ chức đám cưới, xây dựng tổ ấm cho riêng mình.
Nhưng tai họa đã ập đến, anh đã ra đi mãi mãi.
Đại úy Lê Ánh Sáng quê ở Hà Tĩnh, hiện cha mẹ, anh chị em vẫn sinh sống ở quê.
Hàng ngày, anh cùng đồng đội tuần tra kiểm soát giao thông trên tuyến quốc lộ 20.
Đoạn dài khoảng 40 km, thắp nén tâm hương.
Những đồng chí đồng đội của anh mong anh yên nghỉ nơi chín suối.
Nghe tin thì tụi em ai cũng bàng hoàng hết, không ai nghĩ.
Mọi người đều hy vọng là các anh sẽ có cơ hội trở về với gia đình.
Nhưng mà không nghĩ là không có phép màu nào xảy ra với các anh.
Mọi người đều không thể ngờ được.
Tất cả các anh đều ra đi với sự tiếc nuối của mọi người.
Tất cả mọi người thì đều vô cùng đau xót với cả sự ra đi của các anh.
Chiến tranh đã lùi xa, tưởng như trong thời bình sẽ không còn những hy sinh, mất mát.
Nhưng để giữ bình yên cho đất nước, vẫn còn đó những hy sinh thầm lặng.
Tấm gương hy sinh của ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông Lâm Đồng.
Sẽ luôn nhắc nhở mỗi cán bộ chiến sĩ công an hôm nay phải sống, làm việc và chiến đấu hết sức mình.
Vì sự bình yên của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng xác nhận video đang xuất hiện trên mạng xã hội.
Chính là hình ảnh ghi lại vào thời điểm tổ công tác chốt cảnh sát giao thông đèo Bảo Lộc.
Cùng với người dân đang đưa tảng đá ra khỏi mặt đường đèo trước khi xảy ra sự cố lở đất.
Khiến cho 3 cán bộ và một người dân hy sinh.
Theo đó, sáng 30 tháng 7, nhận được thông tin có tảng đá lớn từ trên núi cao rơi xuống.
Nằm án ngữ giữa mặt đường đèo.
Tổ công tác chốt cảnh sát giao thông đèo Bảo Lộc gồm các đồng chí Nguyễn Khắc Thường.
Đồng chí Lê Ánh Sáng và đồng chí Nguyễn Văn Hưng đã ngay lập tức di chuyển tới hiện trường.
Lúc này, phương tiện lưu thông qua đèo rất đông, nếu để kéo dài sẽ gây ủn tắc toàn bộ tuyến đèo Bảo Lộc.
Các đồng chí trong tổ công tác đã gọi thêm nhiều tài xế và hành khách cùng đẩy hòn đá ra khỏi lòng đường.
Để các phương tiện lưu thông trở lại bình thường.
Sau đó các anh trở về chốt cảnh sát giao thông đèo Bảo Lộc để di chuyển thiết bị.
Phương tiện ra khỏi khu vực nguy hiểm thì xảy ra sự cố sạt lở đất.
Thông tin từ tỉnh Lâm Đồng, đến 18 h ngày 31 tháng 7, đất đá sụt lở tại đèo Bảo Lộc đã được lực lượng chức năng dọn xong.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Trà Vinh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Thạch Cương, 36 tuổi và Tô Hoàng Trương, 37 tuổi.
Về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Từ năm 2020 đến nay, Thạch Cương và Tô Hoàng Trương thường xuyên sử dụng mạng xã hội.
Để biên soạn, đăng tải, chia sẻ nhiều bài viết, video và livestream nhiều thông tin sai sự thật.
Giả mạo, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan, tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Sở Thông tin và Truyền thông Trà Vinh đã hai lần xử phạt vi phạm hành chính đối với Thạch Cương.
Về hành vi đăng thông tin sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Và yêu cầu gỡ bỏ thông tin sai sự thật trên trang cá nhân.
Xử phạt vi phạm hành chính một lần đối với Tô Hoàng Trương.
Về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Thưa quý vị, vận chuyển trái phép 96.000 viên ma túy tổng hợp và 11 kg ma túy đá.
Đối tượng Lầu Ali sinh năm 1994, trú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Vừa bị phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng Điện Biên.
Phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tại khu vực bản Na Khoang.
Xã Mường Nhà, huyện Điện Biên, Ali bị bắt quả tang cùng hai ba lô đeo trên người.
Một ba lô có 16 bánh hình chữ nhật, bên trong có các gói màu xanh.
Chứa các viên nén màu hồng mang ký hiệu WI nghi là ma túy tổng hợp.
Số lượng 96 viên.
Một ba lô có 11 gói hình hộp chữ nhật, bên trong có các gói ni lông in chữ nước ngoài.
Chứa tinh thể màu trắng đục nghi là ma túy đá.
Trọng lượng 11 kg, một điện thoại di động, một bộ đàm.
Lầu A Ly khai nhận vận chuyển số ma túy trên cho một đối tượng mang quốc tịch Lào.
Đến giao cho một người đàn ông không rõ danh tính ở xã Núa Ngam, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đang đi giao hàng thì bị phát hiện bắt giữ.